Buổi họp báo định kỳ ở Trung tâm Báo chí Thành phố Hồ Chí Minh, ông Lâm Ngô Hoàng Anh, Chánh Văn phòng Sở Văn hóa và Thể thao Thành phố Hồ Chí Minh đã thông tin vụ việc Đàm Vĩnh Hưng cài huy hiệu lạ khi diễn trong live show Ngày Em Thắp Sao Trời gây tranh cãi trong thời gian qua. Ông Lâm Ngô Hoàng Anh cho hay, về ý kiến liên quan trang phục biểu diễn có gắn các phụ kiện tại chương trình Đàm Vĩnh Hưng Live Concert 2024 với chủ đề Ngày.
Sao trời. Sở Văn hóa và Thể thao Tp Hcm đã mời các tổ chức cá nhân, đơn vị làm việc về nội dung phản ánh, thu thập hiện vật liên quan.
Tại cuộc họp, đại diện công ty trách nhiệm hữu hạn Tiếng Hát Việt, đơn vị tổ chức chương trình đã báo cáo cụ thể về quá trình chuẩn bị, công tác tổ chức.
Nhà thiết kế cũng như ông Huỳnh Minh Hưng, tức ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng, đã tường trình về thiết kế trang phục cho đêm diễn.
Trong đó, bộ trang phục theo phản ánh được sử dụng trong 4 bài hát.
Theo như nội dung tường trình, bộ trang phục và các phụ kiện chỉ mang tính chất trang trí, tạo hiệu ứng về mỹ thuật, không nhằm mục đích gì khác.
Ông Lâm Ngô Hoàng Anh cho biết thêm, đại diện công ty trách nhiệm hữu hạn Tiếng Hát Việt, ông Huỳnh Minh Hưng, nhà thiết kế đã tiếp thu ý kiến phản ánh của báo chí.
Ý kiến của đại diện các cơ quan có liên quan trong cuộc họp và sẽ rút kinh nghiệm trong các show diễn tiếp theo.
Về phía Sở Văn hóa và Thể thao Tp hcm đã có biên bản ghi nhận các ý kiến của đại diện cho các cơ quan liên quan dự họp.
Cũng như nội dung phản hồi của công ty trách nhiệm hữu hạn Tiếng Hát Việt, ông Huỳnh Minh Hưng và nhà thiết kế.
Đồng thời, Sở cũng đã nhắc nhở, đề nghị các đơn vị tổ chức sự kiện, các cá nhân tham gia biểu diễn nghệ thuật.
Cần nâng cao hơn nữa ý thức trách nhiệm, nhận thức, chú ý đến vấn đề trang phục, hình thức trình bày tránh gây phản cảm và có tác động tiêu cực đến dư luận xã hội.
Để có căn cứ cho việc đề ra giải pháp xử lý phù hợp, Sở sẽ mời một số chuyên gia về các lĩnh vực có liên quan để cho ý kiến thẩm định.
Sau khi có kết luận, sẽ tiến hành các bước tiếp theo.
Trước đó, vào sáng ngày 7 tháng 5, đại diện Sở Văn hóa và Thể thao Tp Hcm cho hay.
Sở đã nắm thông tin phản ánh của báo chí về ý kiến trái chiều của dư luận liên quan đến vụ việc.
Sở sẽ tiến hành mời các tổ chức cá nhân, đơn vị liên quan để trao đổi, làm rõ các nội dung.
Kết quả làm việc sẽ được Sở thông tin sớm với báo chí.
Chiều ngày 7 tháng 5, ông Nguyễn Danh Hoàng Việt, Chánh Văn phòng, người phát ngôn Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch cho hay.
Bộ cũng đã nắm được những dư luận liên quan đến trang phục biểu diễn của ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng trong đêm nhạc Ngày Em Thắp Sao Trời.
Chánh văn phòng Bộ nói, sau khi kiểm tra, nếu ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng có vi phạm sẽ xử lý nghiêm.
Đến tối ngày 8 tháng 5, Đàm Vĩnh Hưng gửi lời xin lỗi đến khán giả và ekip.
Trong bài đăng, Đàm Vĩnh Hưng cho hay, sau đêm nhạc Ngày Em Thắp Sao Trời ở thành phố Hồ Chí Minh diễn ra vào hôm 4 tháng.
Nhiều khán giả băn khoăn về chi tiết một bộ trang phục anh mặc trên sân khấu.
Dư luận, đọc các bình luận, phân tích của công chúng và thừa nhận bất cẩn khi để xảy ra ồn ào không đáng có.
Anh viết trên trang cá nhân, mấy ngày lắng nghe dư luận, đọc những phân tích, nhận xét của khán giả.
Hưng tự nhận thấy mình có chút bất cẩn khi để sự việc ồn ào không đáng có sau show diễn.
Hưng không đổ lỗi cho nhà thiết kế hay né tránh trách nhiệm hoặc chọn cách im lặng.
Với vai trò của một nghệ sĩ, ảnh hưởng hình ảnh bản thân trong xây dựng tình cảm với khán giả thân yêu.
Hưng thấy mình chưa thật sâu sắc vì nghĩ khá đơn giản, chỉ là mong muốn tạo nên một phong cách mới mẻ về trang phục biểu diễn.
Đàm Vĩnh Hưng cho hay, anh không có ý đồ xấu khi mặc bộ trang phục tranh cãi.
Nam ca sĩ khẳng định suốt sự nghiệp đã đóng góp cho đất nước, cống hiến cho quê hương, nên không thể đánh đổi bằng ồn ào nói trên.
Anh mong nhận được những lời góp ý với tinh thần xây dựng từ công chúng để hoàn thiện bản thân.
Đàm Vĩnh Hưng chia sẻ, một lần nữa, mong khán giả sẽ thông cảm và đón nhận lời xin lỗi của Hưng.
Vẫn luôn muốn nhận được những đóng góp với tinh thần xây dựng của khán giả để Hưng mỗi ngày một hoàn thiện hơn.
Trước đó, trên một số diễn đàn, nhiều khán giả tranh luận về các huy hiệu mà Đàm Vĩnh Hưng cài trên trang phục biểu diễn.
Trong chương trình Đàm Vĩnh Hưng Live Concert 2024 với chủ đề Ngày Em Thắp Sao Trời diễn ra vào tối ngày 4 tháng 5.
Có ý kiến cho rằng các huy hiệu trên mô phỏng biệt công bội tinh, một loại huy chương của chế độ cũ trước năm 1975.
Sự việc ồn ào trên mạng khiến ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng phải lên tiếng phản hồi.
Trên trang cá nhân vào trưa ngày 6 tháng 5.
Đàm Vĩnh Hưng khẳng định các huy hiệu là phụ kiện bình thường, mang tính chất trang trí.
Để bộ trang phục thêm phần bắt mắt khán giả, không có một ẩn ý nào như dân mạng nói.
Còn dòng chữ trên các huy hiệu High Quality Garment có nghĩa là chất lượng cao ngành may mặc.
Bad Guy có nghĩa là gã tồi, The Love Moschino Work có liên quan đến thời trang của Ý.
Có bạn dịch đọc dòng chữ Marine Semper Fi là Marine Corps Semper Fidelis.
Dịch ra là thủy quân lục chiến Mỹ.
Luôn luôn trung thành.
Hưng phải có trách nhiệm trình bày, lên tiếng một lần cho rõ mọi thứ.
Để khán giả và người hâm mộ của Hưng nắm bắt thông tin chính xác.
Tránh những thông tin tiêu cực, nhạy cảm, làm sai lệch ý nghĩa của live show Ngày Em Thắp Sao Trời.
Đàm Vĩnh Hưng viết.
Đồng thời, ca sĩ này cũng cho biết anh sẽ không sử dụng bộ trang phục này.
Trong show diễn Ngày Em Thắp Sao Trời diễn ra ở Hà Nội vào ngày 18 tháng 5 tới.
Huỳnh Minh Hưng thường được biết đến với nghệ danh là Đàm Vĩnh Hưng.
Sinh năm 1971, là một nam ca sĩ người Việt Nam.
Anh bắt đầu được công chúng biết đến vào những năm đầu của thập niên 2000.
Với ca khúc hit đầu tiên, Bình Minh sẽ mang em đi vào năm 2001.
Trong suốt sự nghiệp của mình, anh đã giành được hai giải cống hiến.
Đàm Vĩnh Hưng quê gốc ở Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Sinh trưởng tại Sài Gòn trong một gia đình công giáo.
Anh thường tham gia các hoạt động của ca đoàn nhà thờ từ nhỏ.
Thuở nhỏ, Đàm Vĩnh Hưng học tại trường trung học cơ sở Ngô Quyền.
Và trường Trung học phổ thông Nguyễn.
Hiền tại quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
Với thời tuổi trẻ cơ cực và khó khăn.
Anh đã làm nhiều nghề để sinh sống như hớt tóc và làm tóc.
Cũng như hát phụ trong những chương trình ca nhạc.
Đàm Vĩnh Hưng tham gia sinh hoạt văn nghệ từ câu lạc bộ ca sĩ trẻ.
Tại Trung tâm Văn hóa quận 10 từ năm 1991.
Sau khi đoạt giải nhất cuộc thi tuyển chọn giọng ca trẻ.
Do Công ty Văn hóa quận 10 tổ chức tại công viên Hồ Kỳ Hòa năm 1997.
Đàm Vĩnh Hưng chính thức đi vào con đường ca hát chuyên nghiệp.
Anh đã tự học đàn, tự nghiên cứu tài liệu.
Để được làm quen với ký xướng âm và cả phong cách biểu diễn.
Năm 1998, sau 8 lần đi thi.
Đàm Vĩnh Hưng đoạt giải tư tiếng hát truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh.
Lúc đó là một cuộc thi ca hát uy tín và chất lượng.
Năm 1999, Đàm Vĩnh Hưng đã vượt qua 300 thí sinh.
Để lọt vào danh sách 10 giọng ca có triển vọng của Trung tâm Ca nhạc nhẹ Sài Gòn.
Đàm Vĩnh Hưng đoạt giải nhất trong cuộc bình chọn những giọng ca xuất sắc.
Do câu lạc bộ bạn trẻ nhạc show thứ 5 của nhà hát Bến Thành tổ chức.
Từ tháng 9 năm 2000 đến tháng 9 năm 2001.
Đây là cột mốc đầu tiên cho sự nghiệp của Đàm Vĩnh Hưng.
Cùng với hai ca khúc Tình ơi xin ngủ yên và Bình minh sẽ mang em đi.
Đã được dư luận yêu thích và chú ý.
Trở thành cột mốc đáng nhớ khởi đầu sự nghiệp ca hát.
Thời kỳ đầu, anh được cho là có giọng hát khản như ca sĩ hải ngoại Don Ho.
Đã nổi tiếng trước đó.
Và hát nhạc trẻ với cách gằn giọng cuối câu.
Thời gian sau, anh chọn nhạc tiền chiến, trữ tình và nhạc vàng để thể hiện.
Hiện nay, ngoài việc đi hát, Đàm Vĩnh Hưng còn có một công ty giải trí.
Một quán ăn, một số thương hiệu sản phẩm như cháo ăn liền, hải sản.
Và làm giám khảo một số chương trình truyền hình.
Đàm Vĩnh Hưng thưởng PR về sự giàu có của mình.
Như mất đồng hồ nạm kim cương tiền tỷ.
Ba lần mất kim cương, biệt thự penthouse trị giá 5 triệu USD.
Bộ sưu tập hàng hiệu trị giá vài chục tỷ đồng.
Trước đó, Đàm Vĩnh Hưng đã không ít lần gây tranh cãi.
Khi vướng vào scandal tai tiếng, ảnh hưởng ít nhiều đến sự nghiệp.
1. Màn khóa môi thầy chùa ngay trên sân khấu.
Một trong những scandal lớn nhất của Đàm Vĩnh Hưng.
Chính là màn khóa môi thầy chùa ngay trên sân diễn.
Vào đầu tháng 11 năm 2012.
Nam ca sĩ góp mặt trong một đêm nhạc gây quỹ từ thiện.
Tại đây, nam ca sĩ đã mang đến chương trình một chai rượu quý để bán đấu giá.
Hứa sẽ trao tặng nụ hôn cho vị khán giả chốt đơn chai rượu này.
Sau khi một sư thầy giành chiến thắng.
Để thực hiện lời hứa nên Đàm Vĩnh Hưng đã trao cho người này.
Một nụ hôn thay cho lời cảm ơn ngay trên sân khấu.
Hành động này đã gây tranh cãi, tạo làn sóng phẫn nộ lớn.
Nhiều người còn muốn tẩy chay Đàm Vĩnh Hưng tại thời điểm ấy.
Thậm chí chỉ sau ít ngày.
Trưởng phòng quản lý biểu diễn Cục Nghệ thuật biểu diễn.
Đã gửi yêu cầu Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tp hcm.
Xử lý nghiêm vụ Đàm Vĩnh Hưng hôn nhà sư.
Livestream khóc lóc kể chuyện trả nợ thay mẹ.
Vào cuối tháng 12 năm 2016.
Đàm Vĩnh Hưng gây chấn động cõi mạng khi livestream tiết lộ sự thật.
Về món nợ 20 tỷ của mẹ ruột.
Theo đó, trên sóng trực tiếp.
Nam ca sĩ cho biết mẹ anh nợ nần nhiều người.
Thậm chí đi lừa tiền bạn bè, đồng nghiệp và cả người hâm mộ.
Việc mượn tiền để làm gì thì chỉ có bà trả lời.
Tôi không thể đồng lõa, bao che việc làm này nữa.
Tôi quyết định công bố sự thật này.
Để mọi người không trở thành nạn nhân.
Theo lời Đàm Vĩnh Hưng.
Trong suốt 10 năm.
Nam ca sĩ đã phải gánh vác món nợ 20 tỷ đồng thay mẹ.
Anh đã phải chạy show ngày đêm.
Gom góp tiền trả nợ.
Nhiều lúc còn không đủ tiền chỉ có thể trả từng đồng một.
Mỗi lần như vậy, họ tới nhà tôi rất nhiều.
Ai cũng có lý do và trên tay là giấy nợ mẹ tôi viết rõ ràng.
Đó là việc làm sai trái.
Mục đích cuối cùng mà Đàm Vĩnh Hưng tiết lộ sự thật.
Cũng chỉ mong mẹ anh thay đổi.
Qua đó khuyên nhủ mọi người không nên dính vào trò chơi cờ bạc.
Dù vậy, nam ca sĩ vẫn chứng minh mối quan hệ tốt đẹp với mẹ ruột.
Khi thường xuyên chia sẻ hình ảnh hai mẹ con trên mạng xã hội.
Ồn ào nghi ăn chặn tiền từ thiện, bị công an triệu tập điều tra. Giữa năm.
Năm 2021, Đàm Vĩnh Hưng bất ngờ vướng vào lùm xùm từ thiện.
Cùng với loạt nghệ sĩ đình đám.
Cụ thể, trong một buổi livestream vào cuối tháng 8.
Bà Nguyễn Phương Hằng khẳng định đang giữ khoảng 1,9 kg giấy tờ.
Sao kê tài khoản ngân hàng của ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng.
Với số tiền anh nhận từ thiện lên đến 96 tỷ đồng.
Chứ không phải 1,8 tỷ đồng như nam ca sĩ từng công bố.
Đứng trước ồn ào này, Đàm Vĩnh Hưng đôi lần có livestream đáp trả.
Tuy nhiên, nam ca sĩ quyết không sao kê.
Mà anh cho biết sẽ chứng minh sự trong sạch bằng pháp luật.
Đàm Vĩnh Hưng cũng đã gửi kiện CEO Đại Nam.
Về hành vi vu khống, xúc phạm danh dự cá nhân.
Liên quan đến ồn ào từ thiện giới Vbiz.
Cơ quan chức năng đã vào cuộc điều tra, làm rõ.
Bộ Công an cũng đã làm việc với Đàm Vĩnh Hưng.
Cùng một số nghệ sĩ liên quan đến làm việc để xác minh vụ việc này.
Ly hôn với bầu Châu Liên Phạm sau 17 năm làm vợ chồng trên danh nghĩa.
Gần đây nhất, thông tin là bà Jackie Liên Phạm.
Đã đệ đơn ly hôn Đàm Vĩnh Hưng tại Mỹ.
Khiến công chúng không khỏi xôn xao.
Bởi lẽ từ trước đến nay, nam ca sĩ không hề đề cập đến chuyện hôn nhân.
Vợ chồng, thế nên nhiều người nghĩ rằng anh đang độc thân.
Được biết, cặp đôi đã kết hôn vào 13 tháng 6 năm 2000.
bốn và ly thân vào 22 tháng 2 năm 2018.
Cả hai không có con chung và không phân chia tài sản.
Trước đó vài năm, cộng đồng mạng từng rầm rộ tin đồn.
Đàm Vĩnh Hưng kết hôn với vợ làm bầu show tại Mỹ.
Tuy nhiên không hề có thông tin kiểm chứng.
Người trong cuộc quyết giữ im lặng, thế nên sự việc bỗng chốc bị quyền lãng.